Một giải pháp trước mắt để khắc phục những khó khăn của địa phương. Thị xã Kỳ Anh, một đơn vị hành chính mới thành lập cách đây 2 năm.
Khối lượng công việc lớn nhưng số lượng cán bộ chỉ bằng 60% định biên so với những đơn vị tương đương khác.
Do vậy, bố trí cán bộ kiêm nhiệm, thực hiện mô hình bí thư kiêm chủ tịch ở thị xã Kỳ Anh.
Đang là một nỗ lực trước mắt để giải quyết tình trạng thiếu cán bộ hiện nay.
Để có thể bố trí một đồng chí bí thư đồng thời và chủ tịch thì nó đòi hỏi nhiều yếu tố.
Yếu tố thứ nhất đó là con người đủ năng lực để đảm đương hai vị trí.
Này. Yếu tố thứ hai đấy là việc sắp xếp bộ máy cán bộ của mình nữa.
Nếu như có chủ trương thì cả một quá trình thì chúng ta sẽ làm được điều này một cách rất tốt.
Còn nếu như mà đang làm thí điểm thì một số các địa phương khác không xây dựng theo tiêu chí này.
Thì sẽ có những bất cập nếu như mà mình sáp nhập hai cái vấn đề này lại với nhau.
Như vậy, vướng mắc đầu tiên và cốt lõi khi thực hiện mô hình.
Bí thư cấp ủy kiêm chủ tịch Ủy ban nhân dân đối với những người trong cuộc là một thể chế chưa đồng bộ.
Cùng với chủ trương không triệt để.
Từ đó dẫn đến những cách làm thiếu quyết liệt trong quá trình thực hiện.
Khi thực hiện nhất thể hóa bí thư cấp ủy kiêm chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Điều các cán bộ kiêm nhiệm cần chính là một cơ chế chặt chẽ để vận dụng và tuân theo trong quá trình công tác.
Cái thiếu chặt chẽ đầu tiên trong cơ chế vận hành.
Của mô hình nhất thể hóa, bí thư kiêm chủ tịch là thiếu một công cụ để kiểm soát quyền lực.
Đồng chí Phan Tiến Dũng, cán bộ kiêm nhiệm chức danh bí thư và chủ tịch của xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ.
Sau 4 năm lãnh đạo điều hành, đồng chí trăn trở nhất là làm sao để tránh sự chủ quan dẫn đến thiếu sáng suốt trong quá trình công tác.